Chiều ngày 12 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, cùng với việc cấp phép hoạt động trở lại các dự án khai thác cát sau thời gian tạm ngưng.
Ngành chức năng của ba tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng và Bình Phước thống nhất mỗi tỉnh chỉ cấp mới hai giấy phép khai thác cát trên sông Đồng Nai, đoạn giáp ranh giữa ba địa phương.
Cụ thể, mỗi giấy phép khai thác cát mới có thời hạn không quá 5 năm, công suất không quá 10.000 m3 một năm.
Vị trí cấp phép khai thác mới phải bảo đảm không bị sạt lở, xa khu dân cư, không ảnh hưởng đến vườn quốc gia Cát Tiên.
Các tổ chức cá nhân khi được cấp phép khai thác mới phải thực hiện đầy đủ các quy định như định vị vị trí khai thác.
Mỗi vị trí chỉ có tối đa hai phương tiện khai thác theo công suất đăng ký, bảo đảm khai thác đúng thời gian.
Ngoài ra, để ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép, ba tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng, Bình Phước cũng cho phép lực lượng công an được truy bắt các đối tượng vi phạm, kể cả khi đã chạy qua địa bàn tỉnh khác.
Sau khi bắt được các đối tượng vi phạm, lực lượng truy bắt liên hệ phối hợp với công an trên địa bàn liên quan để xử lý.